Bốn đối tượng là Nguyễn Văn Dũng, Trịnh Cao Cường đều trú tại phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Nguyễn Trí Thành, Nguyễn Hoài Nam trú tại phường Tân Giang, thành phố Hà Tĩnh.
Vừa bị công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh tiến hành lệnh bắt giữ, khám xét khẩn cấp chỗ ở về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Sau một thời gian áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh.
Xác định đối tượng cầm đầu ổ nhóm chuyên cho vay đòi nợ trên địa bàn là Nguyễn Văn Dũng, tức Dũng Ba Sẹo, trú tại phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Tiến hành lệnh bắt khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng này, cơ quan công an thu giữ được số tiền mặt là 26 triệu 900 nghìn đồng.
Một cây đao tự chế, một khẩu súng bắn đạn cao su và một số sổ sách tài liệu có liên quan.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, cơ quan công an tiến hành bắt khám xét chỗ ở và triệu tập đối tượng Trịnh Cao Cường, Nguyễn Chí Thành, Nguyễn Hoài Nam.
Được biết đây là những đối tượng chuyên hoạt động cho vay và đòi nợ thuê có tổ chức do đối tượng Dũng Ba Sẹo cầm đầu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đang củng cố hồ sơ, điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.